các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Ông Võ Nguyễn Hoài Linh, nghệ sĩ Hoài Linh, sinh năm 1969, ngụ quận Phú Nhuận, Thành phố Hồ Chí Minh, có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, vào cuối tháng 5 năm 2021, lùm xùm từ thiện xảy ra khi trên mạng xã hội xuất hiện một số thông tin tố cáo ông Hoài Linh ngâm hơn 14 tỷ đồng hỗ trợ miền Trung.
Sau khi cộng đồng mạng có nhiều ý kiến thắc mắc và lên tiếng chỉ trích, ông Võ Nguyễn Hoài Linh đã đăng tải một đoạn video clip thừa nhận thiếu sót.
Và có sự chậm trễ trong vấn đề giải ngân hơn 14 tỷ đồng do các nhà hảo tâm quyên góp cứu trợ đồng bào miền Trung gặp khó khăn vì lũ lụt vào tháng 10 năm 2000.
Đến tháng 6 năm 2021, ông Linh đã nhờ ekip đến các tỉnh thành miền Trung bị thiên tai từ năm ngoái, giải ngân hết số tiền 15,2 tỷ đồng.
Sau đó, thông qua video, nam nghị sĩ đã gửi đến truyền thông để công khai đầy đủ các chứng từ như clip, hình ảnh và các tài liệu để chứng minh cho sự minh bạch cùng lời khẳng định.
Không làm mẻ một đồng nào của công chúng.
Tuy nhiên, có nhiều ý kiến tranh luận xung quanh vấn đề kêu gọi từ thiện và giải ngân tiền hỗ trợ của nghệ sĩ Hoài Linh.
Sau đó, một số cá nhân đã có đơn tố cáo ông Hoài Linh có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Qua xác minh, cơ quan chức năng xác định tổng số tiền Hoài Linh quyên góp cho đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi lũ lụt năm 2020 là 15,4 tỷ đồng.
Trong đó, Hoài Linh đã quyên góp bằng tiền cá nhân hơn 500 triệu đồng để chung tay cứu trợ đồng bào.
Sau khi nhận được quà cứu trợ, nhiều địa phương đã có thư cảm ơn.
Hoài Linh có đăng ký kết thúc đợt quyên góp, nhưng sau đó các nhà hảo tâm vẫn tiếp tục gửi tiền vào tài khoản của ông.
Do tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, Hoài Linh bị bệnh nên nghệ sĩ đã không thể đi miền Trung, dẫn đến chậm trễ giải ngân tiền từ thiện.
Tuy nhiên sau đó, Hoài Linh đã ủy quyền cho người quen đi trao tiền từ thiện ở miền Trung.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã tiến hành kiểm tra xác minh.
Các tố giác về tội phạm nêu trên.
Căn cứ vào kết quả điều tra, xác minh, xác định nội dung các tố giác không có sự việc phạm tội.
Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm đã ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự số 115601 ngày 23 tháng 11 năm
Ngày 30 tháng 11 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm có kết luận số 406 xác định quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm là có căn cứ, đúng pháp luật.
Thông báo của cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm nêu.
Như vậy, đến thời điểm này, cơ quan cảnh sát điều tra đã chính thức lên tiếng và trả lại trong sạch cho nghệ sĩ Hoài Linh.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm cho rằng không có dấu hiệu tội phạm nên không khởi tố vụ án.
Và cũng sau thời gian dài bặt vô âm tín vì ồn ào từ thiện, Hoài Linh xuất hiện trở lại với diện mạo gây bất ngờ.
Trước sự phẫn nộ, ngờ vực của những người quan tâm, Hoài Linh đã quay video giải trình và nhanh chóng giải ngân tiền trong tài khoản chỉ trong một tuần.
Sau đó, nam danh hài đã hoàn toàn im hơi lặng tiếng và không chia sẻ bất cứ trạng thái hay hình ảnh nào trên trang cá nhân.
Cách đây ít hôm, trong ngày sinh nhật của nam danh hài, nhiều anh em bạn bè và đồng nghiệp đã gửi lời chúc mừng và mong anh sớm quay lại sân khấu.
Trong đó đáng chú ý là lời chúc của Võ Đăng Khoa, cháu trai Hoài Linh, đồng thời bất ngờ hé lộ hình ảnh gần đây của anh Bốn.
Chúc mừng sinh nhật má bảy tình của mến gái miền Tây và cũng là cậu bốn Hoài Linh của con.
Mong cậu mãi đủ đầy sức khỏe và luôn vui vẻ. Cảm ơn cuộc đời vì đã để con được làm cháu của cậu.
Bức hình được chụp trong dự án phim mới, có lẽ đây là lần hiếm hoi Hoài Linh lộ diện sau ồn ào từ thiện.
Có thể thấy nam danh hài đã vui vẻ, rạng rỡ và có da có thịt hơn trước đó.
Người hâm mộ vô cùng hào hứng khi biết được trong khoảng thời gian hơn nửa năm ở ẩn.
Hoài Linh đã âm thầm đi quay phim mới.
Không chỉ vậy, nam danh hài còn xuất hiện với hình tượng má bảy.
Cũng đã khá lâu rồi anh mới một lần nữa giả gái.
Theo người cháu trai này, đây là phim mới của anh và người cậu của mình.
Bộ phim dự kiến sẽ được lên sóng trong thời gian tới đây.
Cũng như Hoài Linh, Thủy Tiên đang gấp rút chuẩn bị cho dự án mới.
Trên trang cá nhân, nữ ca sĩ khoe ảnh đang tập nhảy cùng vũ đoàn để biểu diễn cho chương trình sắp tới.
Không rõ sân khấu đón chào màn comeback.
Của cô nàng là gì, nhưng có thể đoán ra nó sẽ là một tiết mục khá sôi động.
Việc cả Hoài Linh và Thủy Tiên đều lần lượt trở lại rõ ràng là tin vui với fan hâm mộ của họ.
Đã quá lâu rồi, hai nghệ sĩ này mới gặp lại khán giả công khai.
Thế nhưng vẫn còn đó rất nhiều ý kiến trái chiều, không mấy mong chờ được thấy Hoài Linh, Thủy Tiên xuất hiện.
Trước đây, họ được tung hô chào đón nhiều như thế nào thì giờ đây lại trái ngược hoàn toàn.
Không ai đón nhận đâu, khỏi phải trở lại.
Mọi người chưa quên vụ từ thiện đâu.
Chú Linh hay chị Tiên có làm gì rồi cũng sẽ ăn chửi thôi.
Tôi không muốn thấy những người này trên sân khấu.
Mọi người vô lý vậy, ghét người ta xong cứ chửi, dù chưa biết rõ đúng hay sai thế nào.
Nếu Hoài Linh, Thủy Tiên vô tội thì ai sẽ xin lỗi họ đây?
Sao khán giả Việt Nam mau quên thế, mới đó còn chửi như tát nước mà.
Hiện tại, chủ đề Hoài Linh và Thủy Tiên trở lại vẫn chưa được bàn tán rôm rả.
Thay vì tranh cãi xem nên chào đón.
Hay tẩy chay hai người này.
Đến lúc này, người hâm mộ đã rõ việc cơ quan chức năng sớm có kết luận chính thức.
Về vụ từ thiện dành cho phía Hoài Linh, còn Thủy Tiên và Công Vinh vẫn đang là ẩn số.
Khi sự việc sáng tỏ được câu hỏi Thủy Tiên, khán giả sẽ thở phào và nhận sai.
Khi mình đã hiểu lầm lòng tốt của người có tâm, có tầm này.
Trở lại với thời điểm hiện tại, một số tỉnh thành miền Trung, Nam Trung Bộ.
Gần đây đã chịu thiệt hại về người và của do mưa bão gây ra.
Song khán giả chưa thấy nghệ sĩ nào công bố chương trình.
Hoạt động làm tự thiện hoặc kêu gọi đóng góp để giúp đỡ người dân như làn sóng.
mà công chúng được chứng kiến ở thời điểm năm 2000.
Phải chăng mức độ thiệt hại do mưa lũ năm nay tại một số địa phương?
Chưa đến mức xé lòng so với năm 2020 như ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Nên giới nghệ sĩ chưa thấy cần ra tay.
Nhưng thiệt hại nào, tổn thất dù ít hay nhiều cũng đều cần được sẻ chia.
Năm ngoái, người người nhà nhà, nghệ sĩ rồng rắn hướng về miền Trung thân yêu.
Thì đợt này im ắng hẳn.
Đây có phải dư chấn của việc nghệ sĩ vướng lùm xùm từ thiện vừa qua?
Đã làm xôn xao dư luận và khiến các nghệ sĩ chùn bước.
Xét cho cùng, sau lùm xùm từ thiện, nhiều nghệ sĩ cũng trở nên mong manh dễ vỡ.
Tâm lý lo ngại hơn. Đó là diễn biến tâm lý thường tình dễ hiểu.
Nhưng nghệ sĩ nói riêng nếu làm việc từ thiện từ cái tâm minh bạch.
Thì vàng thật không sợ lửa. Ngược lại, nghệ sĩ sẽ mất tất cả.
Những tin tức mới.
Nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý khán giả.
Xin chào và hẹn gặp lại.